Hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố quyết định phê duyệt những bộ sách giáo khoa lớp 1 mới.
Để áp dụng từ năm học 2020-2021 theo lộ trình đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Sự kiện này thì được dư luận đặc biệt quan tâm, nhất là về vấn đề lựa chọn sách giáo khoa.
Trách nhiệm của việc lựa chọn các bộ sách giáo khoa và lợi ích của hàng triệu học sinh.
Cùng gần 2 triệu giáo viên đang được đặt lên vai các ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Nguy cơ lợi ích nhóm và sự minh bạch trong việc lựa chọn sách giáo khoa.
Đang là vấn đề được dư luận đặt ra.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2 báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Có hai vấn đề mấu chốt đặt ra trước quy hoạch tuyến đường sắt Hà Nội - Lào Cai - Hải Phòng.
Là tính hiệu quả của tuyến đường này và nguồn vốn ở đâu để thực hiện.
Kinh phí cho việc nghiên cứu quy hoạch tuyến đường sắt Lào Cai - Hà Nội - Hải Phòng.
Được chính phủ Trung Quốc viện trợ và ước tính là tổng mức đầu tư không bao gồm.
Chi phí giải phóng mặt bằng là khoảng 100.000 tỷ đồng.
Và diện tích sử dụng đất toàn dự án là khoảng 1.654 ha.
Báo Thanh niên số ra ngày hôm nay có bài.
Lãng phí đường sắt 100.000 tỷ Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng.
Tuyến đường sắt xuyên 8 tỉnh từ cửa khẩu Lào Cai, Hà Nội về cảng Lạch Huyện, Hải Phòng.
Sẽ có vốn đầu tư là 100.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì hiệu quả và tính khả thi của dự án tới đâu vẫn là dấu hỏi.
Đặc biệt là trong bối cảnh các dự án đường sắt đều đang trong tình trạng vẽ vốn khủng rồi để đó.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 6.
Thưa quý vị, ga Nha Trang và Đà Nẵng đã lên kế hoạch di rời ra ngoại thành từ lâu.
Song nhiều năm qua thì vẫn ì ạch một chỗ.
Mở một lối mới liệu có phải là giải pháp?
Kêu gọi tư nhân đầu tư.
Đây cũng chính là nội dung của bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo bài viết thì ý kiến của lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và thành phố Nha Trang.
Chủ trương di rời nhà ga đã có từ lâu.
Tuy nhiên do không có nguồn vốn để di rời.
Nên công tác này bị treo rất nhiều năm nay.
Các chuyên gia cho rằng khi di rời ga thì sẽ để lại những khu đất vàng.
Nhiều doanh nghiệp rất mong muốn có được những khu đất này.
Để phát triển dự án địa ốc hay là khu đô thị.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng nên suy nghĩ đến việc sử dụng các khu đất này.
Để xây dựng công viên, công trình phúc lợi công cộng cho người dân.
Hoặc là các hạ tầng thiết yếu cho thành phố.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng ngày 21 tháng 11, thì nhiều người ở các tòa nhà cao tầng ở nội thành Hà Nội.
Có cảm giác như là đồ vật trong nhà rung lắc giống như có động đất.
Các cơ quan chức năng thì bước đầu nhận định là hiện tượng này là do ảnh hưởng.
Của trận động đất mạnh tại Lào.
Theo thống kê, Hà Nội hiện có 1.579 trung cư cũ, tập trung với 76 khu.
Với 1.273 trung cư và 306 trung cư riêng lẻ với quy mô từ 2 đến 5 tầng.
Đa số trung cư cũ đang có hiện tượng sụt lún, xuống cấp khá nghiêm trọng.
Do đã hết niên hạn sử dụng và có khoảng 30 hộ dân đang sinh sống.
Những trung cư này phân bố chủ yếu ở 4 quận nội thành cũ.
Động đất với cường độ từ 4 đến 5 độ Richter thì có thể gây sụp đổ hàng loạt trung cư cũ.
Còn đối với các nhà cao tầng mới xây thì có thể chịu được động đất cấp 8.
Độ mặt nước thô tại một số nguồn nước sinh hoạt ở Hải Phòng.
Có hiện tượng tăng cao đột biến so với năm 2018 và với những cái năm trước đây.
Liệu là việc thao đảo nguồn nước không thực hiện được thì có phải là nguyên nhân gây ra mặn cục bộ?
Câu trả lời sẽ có trong bài viết được đăng tải trên báo.
Diễn đàn doanh nghiệp.
Đánh giá về nguyên nhân, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình.
Thủy lợi Đa Độ Hải Phòng cho biết là hệ thống thủy lợi của Hải Phòng nói chung.
Và sông Đa Độ nói riêng chịu ảnh hưởng bởi vùng triều, nước biển dâng cao.
Và thẩm thấu gây mặn cục bộ.
Năm nào vào vụ đông xuân thì cũng phải thao đảo nguồn nước.
Nhưng mà năm 2018 thì trên sông Đa Độ có 7 cống phải đóng đến tháng 5, tháng 6 năm 2018.
Cho nên là việc thao đảo thì không thực hiện được.
Thưa quý vị, trên nhiều số báo ra ngày hôm nay đều đăng tải thông tin.
Vụ 39 người Việt chết trong container.
Chưa có thông tin Anh sẽ hỗ trợ kinh phí vận chuyển.
Ngày 21 tháng 11 tại họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên.
Về thông tin phía Anh hỗ trợ tài chính cho Việt Nam trong việc đưa thi hài.
Di hài 39 nạn nhân chết tại hạt Essex, đông bắc thủ đô London của Anh.
Về nước và các biện pháp hỗ trợ của chính phủ Anh trong vấn đề này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Cho biết, chúng tôi chưa nhận được thông tin nào về việc phía Anh hỗ trợ kinh phí.
Hiện các cơ quan chức năng của Việt Nam đang tích cực phối hợp với phía Anh.
Hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vấn đề hậu sự trên tinh thần nhân đạo.
Theo đúng các quy định của pháp luật quốc tế, pháp luật cũng như là tập quán.
Của Việt Nam và Anh và sẽ sớm có thông tin cụ thể.
Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.